Từ Đông sang Tây của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, đấu bò tót là một trò chơi mang truyền thống của người Tây Ban Nha. Tuy nhiên thì hoạt động này những năm gần đây vấp phải sự chỉ trích mạnh mẽ từ các nhà hoạt động bảo vệ quyền động vật. Họ gọi đây là môn thể thao tàn bạo và nguy hiểm. Theo một cuộc điều tra gần đây thì 60% người Tây Ban Nha cho biết họ không thích môn đấu bò do tính tàn bạo và nguy hiểm của nó.
Nhiều cuộc biểu tình phản đối bộ môn này với sự tham gia của người dân và các nhà hoạt động xã hội đã diễn ra mạnh mẽ trong thời gian qua.
Chiếc điện thoại được nhà độc tài phát xít Adolf Hitler sử dụng để đưa ra những mệnh lệnh hủy diệt trong chiến tranh thế giới thứ hai đã được bán đấu giá với số tiền là 243.000 đô la Mỹ.
Đây là chiếc điện thoại màu đen.
Sau đó thì lại được sơn lại màu đỏ thẫm và được khắc tên Adolf Hitler.
Chiếc điện thoại này được tìm thấy trong căn hầm của trùm phát xít ở thủ đô Berlin, Đức vào năm 19.
Trên chiếc điện thoại 70 năm tuổi này cũng được khắc hình chim đại bàng, biểu tượng của Đức Quốc xã.
Trong suốt 2 năm Thế chiến II, Hitler đã sử dụng chiếc điện thoại này để ra lệnh tiến hành những cuộc chiến khiến cho hàng triệu người thiệt mạng.
Nhân kỷ niệm 20 năm ngày mất của công nương xứ Wales Diana.
Không gian trưng bày 25 mẫu thời trang ghi dấu ấn của công nương xứ Wales được mở tại cung điện Kensington, nơi công nương Diana từng sống.
Các bộ sưu tập thời trang của công nương Diana được lưu giữ tại các bảo tàng thế giới cũng sẽ được huy động nhân dịp này.
Triển lãm nhằm hoài niệm lại thời trang của công nương Diana.
Đồng thời là cơ hội để khám phá mối quan hệ giữa công nương và các nhà thiết kế thời xưa.

Tập trung quanh khu vực phía trước trụ sở Quốc hội.
Sau đó diễu qua các con phố của thủ đô, trêu chọc và dọa những người đi đường.
Nếu bạn là người yêu thích nghệ thuật điêu khắc.
Chớ nên bỏ lỡ cơ hội ghé thăm Museo Atlantico, bảo tàng điêu khắc dưới nước đầu tiên tại châu Âu.
Museo Atlantico gồm 300 tác phẩm điêu khắc, thể hiện các hình dạng và nhiều hoạt động của con người.
Như một cặp đôi cùng nhau selfie, một con thuyền chở rất nhiều người.
Cho cuộc di cư của hàng nghìn người tị nạn đến các đảo ở Italy, biển Địa Trung Hải.
Những tác phẩm này được tạo ra từ các vật liệu thân thiện với môi trường.
Chúng được đặt xuống biển, thu hút và tạo môi trường cho một số sinh vật biển sống.
Từ đó sẽ thể hiện được ý nghĩa của bảo tàng là mối quan hệ giữa con người và thiên nhiên.
Mới đây, hãng Hoversurf vừa công bố video thử nghiệm thành công Scorpion.
3, mẫu xe bay cá nhân đầu tiên trên thế giới.
đây là sự kết hợp giữa hãng hover shop và hover shop
Giữa thiết kế máy bay không người lái và xe máy bốn bánh.
Thông tin chi tiết về mẫu xe bay này sẽ có trong phần tin sáng tạo ngay sau đây.
Sản phẩm mẫu xe bay cá nhân đầu tiên trên thế giới Scorpion 3 có thể chở hành khách và hàng hóa.
Với khối lượng tối đa là 120 kg, đạt tốc độ 48 km trên giờ và bay ở độ cao 10 mét.
Scorpion 3 áp dụng thiết kế động cơ và khung thân của máy bay không người lái.
Cùng hệ thống điều khiển của xe máy bốn bánh.
Nó có thể bay liên tục trong 27 phút.
Phiên bản thử nghiệm có giá tới 150.000 đô la Mỹ.
Hoversurf cho biết quá trình điều khiển tương đối dễ dàng, không đòi hỏi việc huấn luyện phức tạp.
Nhà sản xuất hy vọng Scorpion 3 sẽ mở ra tiềm năng mới cho giao thông trong tương lai.
Các nhà khoa học thuộc trường đại học Cardiff của Vương quốc Anh vừa công bố một phát hiện mới mẻ.
Là sóng âm được phát liên tục có thể trao đổi năng lượng với các cơn sóng thần, giúp giảm độ cao sóng thần.
Theo lý thuyết này, sóng âm đủ lớn có thể giảm 5 mét chiều cao của cơn sóng thần.
Trong thảm họa 2004.
Ý tưởng này đang mở ra một cách thức mới nhằm xử lý và hạn chế tác động của các vụ sóng thần.
Growing Underground là trang trại dưới lòng đất đầu tiên ở Vương quốc Anh.
Vốn tận dụng một hầm tránh bom từ Thế chiến thứ hai, cải tạo thành khu trồng rau sạch.
Đây là công trình trồng rau sạch không sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Bảo đảm an toàn cho sức khỏe người dùng.
Với diện tích gần 700 m hai, nằm sâu khoảng 30 mét dưới con phố.
Clapham High Street, phía nam London. Trang trại trồng tới 20 loại rau khác nhau.
Điểm đặc biệt là trồng theo hình thức thủy canh, không dùng đất.
Mà sử dụng hệ thống nước công nghệ cao tái tạo tuần hoàn cùng ánh sáng từ đèn LED tiết kiệm điện.
Đặc trưng sản phẩm của chúng tôi là tiết kiệm năng lượng trong sản xuất.
Nhưng vẫn đảm bảo năng suất và chất lượng cây trồng.
Chúng tôi rất vui mừng vì thông qua hợp tác với siêu thị trực tuyến hàng đầu của Anh.
Sẽ giới thiệu đến người tiêu dùng những loại rau sạch tốt cho sức khỏe.
Do canh tác dưới lòng đất nên các loại rau trồng ở Growing Underground không phụ thuộc vào mùa vụ hay thời tiết.
Các điều kiện về môi trường, côn trùng gây hại, dinh dưỡng được kiểm soát chặt chẽ nhằm sản xuất các loại rau sạch chất lượng cao.
Trong số 3,5 triệu trẻ em nghèo đói tại Nhật Bản thì chỉ có khoảng 5,7% các em.
Thật sự nhận được sự hỗ trợ từ chính phủ.
Chính vì thế, các nhà hoạt động xã hội đã rất nỗ lực để đem lại một cuộc sống tốt đẹp hơn cho các em.
Những quán cà phê, những quán ăn từ thiện là một trong những nỗ lực đó.
Không khí ấm áp của gia đình là điều mà nhiều trẻ em nghèo chỉ có được khi tới quán cà phê này.
Các em được các tình nguyện viên cho ăn tối và được chăm sóc.
Những đứa trẻ này đang được nuôi dưỡng và chăm sóc bởi các tình nguyện viên trong một căn hộ nhỏ ở Tokyo.
Thực đơn hôm nay gồm có cơm cà ri, salad và trái cây.
Mỗi tình nguyện viên sẽ tự bỏ ra 3 đô la Mỹ nộp vào quỹ bữa ăn.
Những quán cà phê như này không chỉ giúp cho các em nhỏ có được bữa ăn đúng giờ.
Khi cha mẹ các em phải đi làm về muộn mà còn đem đến sự vui vẻ cho các em.
Sống trong gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Nhiều đứa trẻ rất dễ rơi vào trạng thái chán nản.
Đó là lý do tại sao những nơi như thế này rất quan trọng.
Các em có thể tương tác với nhiều người khác nhau, học được nhiều giá trị cuộc sống. Cháu đến đây.
Để giao lưu và kết bạn với các bạn học sinh khác.
Đây thực sự là một nơi ấm áp và tuyệt vời.
Cháu hy vọng mình có thể học hỏi được nhiều điều bổ ích trong cuộc sống.
Hiện có tới hơn 200 quán ăn từ thiện như thế mở ra trên khắp đất nước Nhật Bản.
Một nửa trong số đó phục vụ đồ ăn miễn phí cho trẻ em.
Số còn lại bán thức ăn với giá rất rẻ.
Những quán ăn như thế này đã trở nên quen thuộc với nhiều người nghèo ở Nhật Bản.
Họ chẳng dám mơ sẽ được ăn trong các nhà hàng sang trọng.
Đối với các em nhỏ nói riêng.
Hay những hộ gia đình nghèo ở Nhật Bản nói chung.
Những quán ăn từ thiện như vậy đã giúp họ cảm thấy ấm lòng và không đơn độc.
Nhắc đến Bắc Kinh, Trung Quốc, thủ đô của nền kinh tế lớn thứ hai thế giới.
Sẽ nhiều người liên tưởng ngay đến những công trình hiện đại bề thế.
Tuy nhiên, một bộ phận không nhỏ người dân Bắc Kinh đang phải sống trong những căn hộ tối tăm.
Ẩm mốc và thiếu thốn dưới lòng đất.
phần lớn họ là người lao động
Người lao động nhập cư làm công việc như là bán hoa quả, phục vụ bàn, thợ sửa móng.
Nhưng cũng có những người thu nhập cao ngất ngưởng vẫn lựa chọn tầng hầm để sinh sống.
Người ta gọi nơi này là khu ổ chuột dưới lòng đất Bắc Kinh.
Giang Si, 21 tuổi, đến từ Hồi Hột, khu tự trị Nội Mông.
Anh đã sống ở Bắc Kinh được 4 năm.
Từ khi quyết định đến thủ đô tìm việc làm.
Anh Jiang Shi đã chọn một căn hộ nhỏ bé dưới khu tầng hầm gần ga đường sắt phía nam Bắc Kinh.
Và sống một mình.
Anh theo học đại học chuyên ngành sân khấu và diễn viên.
Nhưng công việc của anh hiện tại là bán hàng rong trên đường phố về đêm.
Hiện tại, tôi không có bất cứ nguồn thu nhập đáng kể nào.
Ngoài công việc mà tôi đang làm.
Nhưng với tôi cũng ổn, bởi tôi tiết kiệm được nhiều.
Nhờ vào việc sống ở nơi đây cũng đỡ hơn rất nhiều.
So với việc tôi kiếm nhiều tiền chỉ để chọn nơi ở tốt hơn với chi phí cao hơn. 俩人 相互有个 照 顾。
Tôi không muốn cha mẹ phải hỗ trợ tôi tiền thuê nhà.
Còn Ji Shi Quang và người hàng xóm của cô là Zhang Ji.
Lên Bắc Kinh làm việc từ năm 2012.
Hai người chọn căn phòng rộng 10 m2 tạm bợ trên ban công của một tòa nhà trung cư sinh sống.
Tường căn phòng này xây bằng gạch, nhưng mái của nó thì được lập bằng tấm kính.
Vì vậy khi trời mưa, phòng tôi bị dột và ẩm ướt.
Phòng của tôi thì thiếu ánh sáng.
Do không có cửa sổ.
Bạn bè tôi họ ngại đến chơi vì nó quá bé, chỉ có một chiếc giường để ngủ.
Họ chỉ là một trong số hơn 1 triệu người nhập cư Trung Quốc sống trong hệ thống đường hầm như thế này.
Đến Bắc Kinh với hy vọng cải thiện cuộc sống, kiếm được việc làm ổn định.
Nhưng do chi phí sinh hoạt ăn ở tốn kém và không có khả năng thuê nhà trên mặt đất.
Nhiều lao động nhập cư chọn khu ổ chuột.
Bên dưới lòng đất làm nơi trú ngụ.
Giấc mơ của họ giản đơn là kiếm được việc đủ để nuôi thân và tìm được chỗ để ngủ.
Do nằm gần các khu sa mạc ở phía đông bắc Trung Quốc, hệ thống khu nhà ổ chuột dưới lòng đất thường mát mẻ vào mùa hè và ấm áp vào mùa đông.
Những con đường dưới lòng đất ngoằn ngoèo và rộng chỉ chừng nửa mét.
Mỗi phòng rộng chừng 4 đến 10 mét vuông dưới lòng đất, có giá thuê khoảng 64 đô la Mỹ một tháng.
Chỉ bằng một nửa so với chi phí trung bình.
Vì vậy, bất chấp điều kiện sống khó khăn, những lao động nhập cư tới Bắc Kinh vẫn thích thuê nhà tại đây bởi giá rẻ hơn ở chung cư rất nhiều.
Cha mẹ tôi nói rằng họ cảm thấy có lỗi với tôi vì không thể mang lại cho tôi cuộc sống tốt hơn.
Nhưng với tôi, sống ở đây là quá đủ, tôi không phàn nàn gì với họ.
Tôi thích cuộc sống tự lập.
Tôi cũng có suy nghĩ giống như những người nhập cư khác.
Là mong muốn có được cuộc sống tốt hơn ở quê nhà.
Năm 1969, Trung Quốc xây dựng hệ thống dưới lòng đất thành phố.
Tuy nhiên, hệ thống này sau đó bị bỏ không và nhiều người lấn chiếm đất đã chọn đây làm nơi trú ngụ.
Những căn nhà ở vị trí thấp hơn thường bốc mùi ẩm mốc, nước lọt cả vào bên trong do thiếu ánh sáng.
có tầng hầm chứa hai mươi đến ba mươi phòng có tầng đến một trăm linh phòng hoặc hơn

Chỗ tắm giặt và nấu nướng bắt buộc phải dùng chung.
Nhiều tầng hầm có cửa bít kín không khí bởi trước kia là hầm trú bom.
Ngoài ra, các đô thị lớn của Trung Quốc như Bắc Kinh và Thượng Hải thường tỏ ra không mấy thân thiện với dân nhập cư.
Những người nhập cư làm đủ thứ nghề để kiếm sống như anh Jiang Shi bị coi là những nghề cấp thấp và không khuyến khích họ bám trụ lại thủ đô.
Tuy nhiên, họ vẫn muốn ở lại thay vì quay về quê.

Của tôi là trở thành một diễn viên và làm việc trong một nhà hát nào đó.
Thật tốt nếu như tôi kiếm được 2.000 hay 3.000 nhân dân tệ mỗi tháng, đủ để nuôi bản thân mình.
Theo số liệu mới được Ngân hàng Thế giới công bố, trên 20% dân nhập cư ở Trung Quốc sống trong những ngôi nhà tồi tàn lụp sụp.
Đây có thể coi là mặt trái của quá trình đô thị hóa trên diện rộng.
Quá trình đô thị hóa ồ ạt và di cư trong nước đã vượt quá khả năng của chính phủ trong việc cung cấp.
Hạ tầng và dịch vụ thiết yếu.
Các khu ổ chuột tạm bợ là hệ quả của nền kinh tế đang tăng trưởng và cơ hội thường chỉ có ở các thành phố lớn như Bắc Kinh.
Tuy nhiên, chính phủ không thể cung cấp đủ nơi ăn ở cho những người lao động nhập cư từ nông thôn.
Tôi nghĩ rằng cần phải cải thiện chính sách sử dụng đất đai và điều chỉnh giá nhà ở cho phù hợp.
Một số nước như Singapore cũng từng vật lộn với khu ổ chuột trong quá khứ.
nhưng ngày nay họ đã xây dựng một siêu đô thị
Xây dựng một siêu đô thị.
Trên nền các thị trấn và các khu ổ chuột, tạo ra nhiều dạng nhà ở giá cả phù hợp với túi tiền người dân.
Chỉ cần có quyết tâm, điều này có thể thực hiện được.
Chính phủ Trung Quốc đang cố gắng khắc phục tình trạng các thành phố lớn thu hút hết lực lượng lao động, vốn đầu tư và nới rộng khoảng cách giàu nghèo. Around the world, the rising demand for consumer products forces Chinese manufacturers to produce more quickly and cheaply.
Đồng thời, tăng cường thêm các đô thị vệ tinh bên ngoài các thành phố lớn, xây trường học, bệnh viện, đường cao tốc và sân bay để khuyến khích thêm đầu tư, tạo ra việc làm mới. Perpetuating a cycle of tearing families apart and putting generations of Chinese at risk of losing their identity and any hope for a better future.
Nếu thành công trong việc xây dựng các trung tâm kinh tế vệ tinh, khi đó các nước không riêng gì Trung Quốc có thể giảm bớt mật độ dân số tại các đô thị lớn. Saying that he believes that he will achieve the 2% inflation target within 12 months. Japan's core consumer price
Cần phải thay đổi cách nhìn cho rằng dân ổ chuột là gánh nặng cho chính phủ và xã hội.
Họ tạo ra nhiều việc làm cần thiết cũng như nhiều cơ hội kinh tế.
Nhưng họ chưa được công nhận thích đáng vì họ thuộc một khu vực kinh tế không chính thức.
Sự thật họ là xương sống của nền kinh tế.
Nhà chức trách Bắc Kinh cũng.
Đang thực hiện các biện pháp nhằm hạn chế dòng người nhập cư như đóng cửa các chợ đầu mối lâu năm.
Thay thế những khu chợ tạm cho dân nhập cư bằng các cửa hàng mới, khuyến khích nhiều nhà máy và công xưởng chuyển địa điểm.
Sự thành công về kinh tế đang đem lại cho một số mặt trái của các nước mới nổi và phát triển.
Tốc độ đô thị hóa quá nhanh khiến cho lượng dân di cư đến những thành phố quá đông, vượt qua khả năng cung cấp cơ sở hạ tầng, dịch vụ tại những đô thị này.
Việc gia tăng những khu ổ chuột giữa lòng thành phố cho thấy là nền kinh tế đang phát triển và người dân ngày càng có nhiều cơ hội làm việc hơn.
Tuy vậy, cần có những chính sách thông thoáng hơn về nhà ở cũng như là hỗ trợ tài chính cho người lao động ngoại tỉnh để họ có cơ hội được phát triển tại các đô thị.
đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết hẹn gặp lại quý vị khán giả vào khung giờ này tuần sau thân ái chào tạm biệt